Thuê homestay để tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Hai nhóm đối tượng đã bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk phát hiện bắt giữ.
Tại khu vực tầng 1 của homestay Cốm có địa chỉ tại xã E Tu, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Lực lượng công an đã bắt quả tang một nhóm gồm 8 đối tượng do Tăng Văn Tuấn cầm đầu.
Đang có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, tạm giữ các dụng cụ sử dụng ma túy.
Cùng thời điểm này, ở tầng trệt của homestay, lực lượng công an phát hiện thêm một nhóm khác.
Gồm 10 đối tượng do Lộc Văn Vương cầm đầu đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Thu giữ hai túi ni lông có chứa chất ma túy và một số vật dụng dùng để sử dụng ma túy.